Theo thông tin từ Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn cho biết, khi đổi trả vé tàu Tết Đinh Dậu, khách hàng sẽ phải mất một khoản phí bằng 30% giá vé.
Việc tăng phí đổi trả vé tàu Tết lên 30% thay vì 5% như những năm trước đây là để tránh tình trạng những người đầu cơ trả vé đổi vé quá nhiều.
Đối với những hành khách khó khăn về kinh tế, công ty sẽ chỉ đạo các chi nhánh áp dụng mức phí 5% cho từng trường hợp cụ thể.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn sẽ bán vé cá nhân từ ngày 1 tháng 10 năm 2016.
Hành khách có thể mua vé qua website www.dsvn.vn, tại các nhà ga và 42 điểm bán vé của công ty.
Mỗi hành khách được đặt chỗ trên website, mua vé trực tiếp tại các nhà ga, các điểm bán vé mỗi lần không quá 4 vé cho một chiều.
Trong dịp Tết Đinh Dậu này, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn cũng cho biết sẽ bán ra hơn 290.000 vé tàu Tết.
để phục vụ cho nhu cầu của các nhà ga